Thưa quý vị và các bạn, như đã chia sẻ, từ 13 giờ đến 17 giờ ngày hôm nay tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Sẽ diễn ra lễ tang ba liệt sĩ công an hy sinh khi làm nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Ba chiến sĩ hy sinh để lại nỗi đau vô cùng lớn đối với gia đình, người thân, đồng đội và cả nhân dân.
Thế nhưng những hy sinh đó sẽ hóa thành bất tử, các anh sẽ sống mãi trong trái tim người dân.
Và trên các trang mạng xã hội, các trang truyền thông báo chí là những dòng tin, những lời chào từ biệt tới những người anh hùng giữa thời bình.
Không phải là ruột thịt nhưng vẫn thấy đau lòng.
Yên nghỉ nhé những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy thân thương. Cảm ơn các anh.
Ngày anh đi, anh chào tôi, đồng chí.
Ngày anh về sao chẳng nói một câu.
Ngày anh đi anh cười, đi cứu hộ.
Ngày anh về, toàn đội khóc, anh ơi.
Mãi mãi khắc ghi hình ảnh đẹp của ba người chiến sĩ cứu hỏa dũng cảm.
Các anh là tấm gương sáng.
Xin kính cẩn nghiêng mình trước sự anh dũng hy sinh của các đồng chí.
Một lần nữa, xin cảm ơn các đồng chí.
Đây chỉ là một vài trong số hàng nghìn chia sẻ bình luận của cư dân mạng.
Dưới bài viết thông báo tổ chức lễ tang ba liệt sĩ của Công an Hà Nội.
Nhìn lại những kỷ vật của các anh, trái tim mỗi người như quặn thắt lại.
Ai cũng mong ước được trẻ mãi, nhưng đôi khi mãi mãi ở một tuổi xuân nào đó lại là niềm đau thương.
Hôm nay trên trời rộng có thêm ba vì.
Sao chẳng bao giờ lụi tắt trong trái tim đồng bào.
Người ta gọi lính chữa cháy là những người kỳ lạ lắm, những người toàn ngược chiều trong cuộc sống này.
Người ta chạy đi thì mình chạy lại.
Người ta thoát ra khỏi hiểm nguy thì mình lại lao vào.
Người ta chạy xuống thì mình chạy ngược lên tầng cao.
Người ta vứt bỏ những gì xung quanh để chạy đi cho nhanh khỏi chỗ nguy hiểm.
Thì mình lại chạy vào, mang.
Vác, bưng bê, ôm lấy tất cả vào lòng rồi lấy thân mình mà che chở.
Người ta quý từng hơi thở thì mình lại truyền hơi thở của chính mình.
Giành giật lấy từng sinh mạng trước tử thần.
Mỗi đoàn xe ra tuyến lửa, tim ta nhức nhối nghẹn ngào.
Giữa trùng khơi kia biển lửa, ai biết sinh tử lúc nào.
Khói độc chất ngất tầng cao, đồng đội đang ở nơi nào, cứu cái còn trong cái mất.
Khi giông bão lửa thét gào.
Tổ quốc và nhân dân sẽ mãi ghi công các chiến sĩ.
Thật sự đau lòng, ngày ngày đi qua đó lòng lại nhói đau.
Cầu nguyện cho vong linh các anh được yên nghỉ và siêu thoát.
Không quen biết mà lần nào đọc các bài viết về ba chiến sĩ.
Mình đều không cầm được nước mắt.
Và rồi chiều nay thôi, chỉ còn ít giờ nữa các.
Anh sẽ mãi mãi yên nghỉ nơi đất mẹ. Lời từ biệt sao buồn đến thế.
Khó có thứ ngôn ngữ nào tả xiết, khó có hạn định thời gian và chính sách nào bù đắp.
Lấp đầy nỗi đau của những người mẹ mất con, những người vợ mất chồng và những đứa trẻ mất cha.
Nỗi đau đầy hơn khi người thiếu phụ mất đi chỗ dựa duy nhất của đời mình.
Bên tượng đài, những đóa hoa lặng lẽ đặt xuống.
Những tấm lòng đang chịu nặng xót xa.
Đồng đội ơi, đêm nay các anh yên nghỉ.
Một nén tâm nhang thay bao điều suy nghĩ.
Có một tượng đài sống mãi với thời gian.